Sau hơn một tháng miễn phí trong dịp Tết Canh Tý vừa qua, bắt đầu từ ngày hôm nay 18 tháng 2.
Tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn với chiều dài 64 km sẽ thu phí chính thức.
Đây là tuyến cao tốc có quy mô 4 làn xe, 2 làn dừng khẩn cấp, tốc độ thiết kế là 100 km một giờ.
Khi đưa tuyến cao tốc này vào khai thác, ô tô đi từ Lạng Sơn về Hà Nội chỉ mất 2 tiếng đồng hồ.
Rút ngắn hơn một tiếng đồng hồ so với trước đây.
Sau hơn một tháng được chạy miễn phí, nhiều lái xe đã quen với tuyến cao tốc hiện đại này.
Theo nhiều lái xe, thời gian chạy miễn phí đã giúp họ trải nghiệm độ an toàn của tuyến đường.
Và thuận tiện khi có những nút giao hợp lý rẽ vào các khu đô thị ở các huyện thị của tỉnh Lạng Sơn.
Mức phí toàn tuyến cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn cao nhất là 520.000 đồng đối với xe tải trên 18 tấn và xe container.
Mức phí thấp nhất là 135.000 đồng đối với xe ô tô dưới 12 chỗ ngồi và xe tải dưới 2 tấn.
Được nhiều lái xe cho rằng nếu so với chất lượng của tuyến đường là mức phí có thể chấp nhận được.
Đấy là xe trọng tải nhẹ, trọng tải nặng chắc là còn giảm được hơn nữa.
Tức là so với cái mức thời gian chạy và cái phí là cũng hợp lý.
Theo đại diện công ty cổ phần BOT Bắc Giang Lạng Sơn, thời điểm trước Tết khi được chạy miễn phí.
Ngày cao điểm có hơn 15.000 lượt xe đi trên cao tốc này.
Tuy nhiên sau Tết đến nay, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, lượng xe qua đây đã giảm hẳn.
Trước mắt, các đơn vị quản lý vận hành và bảo trì cao tốc sẽ tập trung vận hành tốt khai thác.
Nhất là khâu thu phí, tạo thuận lợi tối đa cho các phương tiện sử dụng dịch vụ.
Với cái mức giá của cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn thì cũng tương đồng với các cái mức giá của các cao tốc mà đã được triển khai.
Và với cái điều kiện mà tuyến cao tốc mới hoàn thành là có điều kiện đảm bảo về an toàn giao thông rất tốt.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là cái việc phát triển lưu lượng trên tuyến cao tốc này là chắc chắn sẽ đạt được.
Như vậy, dự án cao tốc Bắc Giang Lạng Sơn gồm hai hợp phần.
Nâng cấp mặt đường quốc lộ 1 và cao tốc chạy song song quốc lộ 1 đã cơ bản hoàn thành sau 5 năm thi công.
Hiện nay, nhà đầu tư cao tốc này đang chờ giải quyết các vướng mắc về tài chính để có thể sớm tiếp tục hoàn thiện đoạn tuyến cao tốc Chi Lăng Hữu Nghị có chiều dài 43 km.
Sau đó sẽ thực hiện thêm hơn 17 km nối cửa khẩu Hữu Nghị với cửa khẩu Tân Thanh và Cốc Nam của tỉnh Lạng Sơn.
Nếu các đoạn tuyến cao tốc này hoàn thành sẽ là tiền đề để dự án cao tốc Đồng Đăng Lạng Sơn đến Trà Lĩnh Cao Bằng sớm trở thành hiện thực.